Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự Đại hội Công đoàn Việt Nam lần thứ 12.
Cùng dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Và đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng 950 đại biểu đại diện cho hơn 10 triệu đoàn viên.
Công nhân viên chức lao động cả nước và 7 đoàn đại biểu quốc tế.
Đây là sự kiện chính trị quan trọng của giai cấp công nhân và người lao động.
Mở đầu cho giai đoạn phát triển mới của tổ chức công đoàn.
Phát biểu tại đại hội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chia sẻ về năng lực cạnh tranh quốc gia và phát triển đất nước.
Đó là xây dựng thể chế chính sách có tốt không?
Đây chính là nút thắt quan trọng mà Đảng ta đã xác định cũng như nhiệm vụ quan trọng của chính phủ.
Thủ tướng đặt vấn đề thảo luận một cách dân chủ trực tiếp và đề nghị cần phải phát biểu thế nào.
Để đại hội đạt kết quả dân chủ, thẳng thắn, đi thẳng vào chủ đề.
Là các đồng chí xem xét có thể nhìn nhận của các đồng chí vì thời cơ và thách thức.
Đối với nước ta trong năm.
10 năm tới. Các đồng chí có nhận xét gì về sự chỉ đạo điều hành của chính phủ trong thời gian qua?
Cụ thể nhất là trong đầu nhiệm kỳ đến nay, gần 3 năm.
Và các đồng chí có hiến kế gì cho chính phủ để công tác chỉ đạo điều hành của chính phủ?
Tốt hơn, hiệu quả hơn trong thời gian đấy.
Người ta thường hay nói về năng suất lao động Việt Nam.
Vậy thì các đồng chí có nhận xét gì về năng suất lao động của Việt Nam hiện nay?
Và cái giải pháp thực tiễn để nâng cao năng suất lao động xét từ giác độ người lao động.
Việc ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ và sản xuất và công tác hiện nay.
Có cần đột phá gì? Như thế nào?
Trong 5 năm qua, Công đoàn Việt Nam tiếp tục đổi mới về nội dung, phương thức hoạt động.
Đạt nhiều kết quả và hoàn thành cơ bản.
Các nhiệm vụ chỉ tiêu chủ yếu do Đại hội Công đoàn Việt Nam lần thứ 11 đề ra.
Hoạt động chăm lo, đại diện bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp.
Chính đáng của đoàn viên người lao động được quan tâm thường xuyên.
Công đoàn đã tích cực tham gia xây dựng chính sách pháp luật liên quan đến người lao động.
Nhiều chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về xây dựng giai cấp công nhân.
Và tổ chức công đoàn được cụ thể hóa đi vào cuộc sống.
Tại đại hội, nhiều ý kiến đã nêu lên vai trò công đoàn tham gia xây dựng quan hệ.
Lao động hài hòa, ổn định và tiến bộ trong doanh nghiệp.
Tiếp tục được khẳng định, góp phần tạo môi trường thuận lợi cho sản xuất.
Kinh doanh phát triển, giữ vững an ninh trật tự an toàn xã hội.